Thưa quý vị khán giả, dừng đỗ nghỉ ngơi tại khu vực đường cứu nạn trên các cung đường đèo dốc là việc làm rất nguy hiểm.
Mới đây, hình ảnh một chiếc xe khách và nhóm thanh niên chụp ảnh tại khu vực đường cứu nạn đang khiến cộng đồng mạng dậy sóng.
Đáng nói từ trước đến nay thì đã có rất nhiều hình thức cảnh báo về tình trạng này trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đồng thời tuyên truyền về tác dụng của đường cứu nạn đã được thực hiện.
Vâng ạ, vậy hành động này là biểu hiện của sự thiếu hiểu biết hay là hành vi vi phạm nghiêm trọng đến luật giao thông đường bộ?
Và phải chăng nhận thức về sự nguy hiểm của việc làm này chưa được nhiều người biết đến hay vì lý do nào khác?
Hãy cùng đến với nội dung này trong Cư dân mạng ngay sau đây.
Những ngày vừa qua, mạng xã hội dậy sóng với hình ảnh chiếc xe khách và một nhóm thanh niên dàn hàng chụp ảnh.
Tại khu vực đường cứu nạn được chia sẻ trên Facebook.
Không ít người không khỏi lạnh gáy bởi hành động của những người này.
Thật sự khó hiểu anh tài này, chẳng lẽ họ không hiểu đường cứu nạn để làm gì sao?
Có thể nhiều thanh niên chưa chắc đã biết ý nghĩa, mục đích của đường cứu nạn này.
Nhưng tài xế xe khách buộc phải biết, lỗi này 100% là của tài xế chở đoàn khách du lịch.
Hết chiếm dụng đường cứu nạn, rồi đến chạy vào làn rừng khẩn cấp.
Nên phạt những hành vi này thật nghiêm khắc trước khi gây hậu quả.
Phải phạt nguội tài xế xe khách khi đã coi thường tính mạng của các cháu học sinh.
Và vi phạm luật giao thông đường bộ.
Đường lánh nạn hay đường đón nạn, dừng đỗ xe trên đường cứu nạn.
Thiếu hiểu biết hay vô ý thức. Dàn hàng chụp ảnh trên đường lánh nạn.
Thiếu hiểu biết hay liều mạng.
Hàng loạt nội dung phản ánh liên quan tới vụ việc được cộng đồng mạng chia sẻ.
Và nhấn mạnh như lời cảnh báo trước những hành vi nguy hiểm.
Của không ít người tham gia giao thông hiện nay.
Theo nhiều cư dân mạng, hình ảnh xe ô tô con, thậm chí cả xe khách.
Ngang nhiên dừng đỗ nghỉ ngơi tại đường cứu nạn.
Được chia sẻ trên mạng xã hội thời gian vừa qua.
Khiến không ít người bàng hoàng bởi ý thức và sự coi thường tính mạng.
Của chính bản thân mỗi người khi dừng đỗ tại các địa điểm cứu nạn.
Trên các cung đường đèo dốc.
Bởi lẽ khu vực đường cứu nạn không phải là chỗ có thể đỗ xe một cách tùy tiện.
Lại càng không được phép xuống nghỉ ngơi, chụp ảnh.
Theo quy định, đường cứu nạn là đoạn đường được thiết kế và thi công.
Trên đường đèo dốc nhằm làm giảm tốc độ và đảm bảo cho những xe.
Mất kiểm soát có thể dừng lại trong một thời gian ngắn, hạn chế tối đa thiệt hại.
Trường hợp dừng đỗ xe trên đường lánh nạn mà trước đó có biển.
Cấm dừng xe và đỗ xe. Lái xe sẽ bị xử phạt ở mức 800.000 đồng.
Đến 1 triệu đồng theo khoản 3 điều 5 Nghị định 100/2019 NDCP.
Cần phải xử phạt nặng hành vi này mới tăng được tính răn đe.
Và tránh được những hậu quả có thể xảy ra.
Rất nhiều vụ việc dừng xe không đúng quy định, trái luật rồi.
Mà để mọi người thực hiện nghiêm theo luật thì chế tài phải mạnh.
Nếu để tái diễn những vụ việc như này thì hiểm họa khôn lường.
Theo quan điểm của đông đảo cư dân mạng.
Với những hành vi dừng đỗ tại khu vực đường cứu nạn là đặc biệt nguy hiểm.
Và có thể xảy ra những hậu quả nghiêm trọng.
Do đó, việc các cơ quan chức năng xác minh và xử lý nghiêm.
với các trường hợp vi phạm là cần thiết.
Và cần phải có sự điều chỉnh chế tài xử phạt.
Đảm bảo tính răn đe và ngăn chặn hành vi vi phạm.
Lại ở đó, có quan điểm cư dân mạng cho rằng.
Hành vi đi vào làn khẩn cấp trên các tuyến cao tốc.
Cũng cần phải được giải quyết một cách triệt để.
Vì sự an toàn của mỗi người khi tham gia giao thông.
Hãy chấp hành nghiêm quy định tại các khu vực đường cứu nạn, làn rừng khẩn cấp.
Bạn nghĩ sao về việc dừng đỗ tại khu vực đường cứu nạn?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A truyền hình công an.